Liên minh Hợp tác xã tỉnh Hà Nam vừa tổ chức hội nghị kết nối sản xuất và tiêu thụ sản phẩm của hợp tác xã, doanh nghiệp sản xuất gắn với chuỗi giá trị năm 2000.
Với sự tham dự của đại diện 11 liên minh hợp tác xã các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Hồng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm hay trong tổ chức sản xuất và kết nối sản xuất tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời đề xuất nhiều giải pháp để hoạt động kết nối sản xuất tiêu thụ sản phẩm hiệu quả như chú trọng nâng cao chất lượng, xây dựng và phát triển thương hiệu sản phẩm.
Nhà nước cần có thêm nhiều cơ chế chính sách hỗ trợ, khuyến khích các doanh nghiệp tham gia vào hoạt động tiêu thụ nông sản.
Hiện tỉnh Hà Nam có 20 hợp tác xã có sản phẩm thế mạnh được sản xuất theo chuỗi giá trị.
Việc sản xuất và tiêu thụ sản phẩm chủ lực của hợp tác xã gắn với sản phẩm chủ lực của địa phương, tiêu biểu như các sản phẩm lúa gạo, các loại nấm, sản phẩm dược liệu, rau màu, hoa quả.